Trong giai đoạn nắng nóng kéo dài, Hồ Dầu Tiếng, công trình thủy lợi lớn nhất Đông Nam Á với trữ lượng nước ngọt lên đến 1,5 tỷ mét khối.
Đã vận hành liên tục, cung cấp nước cho các tỉnh miền Nam sinh hoạt, sản xuất nông nghiệp và chống hạn mặn.
Khu vực cống xả Hồ Dầu Tiếng những ngày cuối tháng 4, 7 triệu khối nước ngọt liên tục xuôi theo kênh Tiêu, Phước Hội, Bến Đình.
Đến cung cấp cho tỉnh Long An, phục vụ tưới tiêu và tạo nguồn đẩy mặn, giữ ngọt trên sông Vàm Cỏ Đông.
Để ứng phó với tình hình hạn hán xâm mặn diễn ra trên sông Sài Gòn và sông Vàm Cỏ Đông.
Và hiện nay thì chúng tôi chủ động để mà điều phối tăng cường lưu lượng xả đối với sông về sông Vàm Cỏ Đông qua cái hệ thống kênh tiêu Phước Hội Biến Đình.
Lưu lượng tăng dần đến hôm nay từ 5 đến 15 khối để đảm bảo cắt được cái đỉnh mặn, đảm bảo ổn định sản xuất của bà con nhân dân.
Ngoài cái duy trì dòng chảy môi trường thì chúng tôi xả 8 đợt khoảng 60 triệu mét khối nước đẩy mặn cho cái.
Trạm bơm Hòa Phú để mà cấp nước ổn định cho nhà máy nước Tân Hiệp phục vụ nước sinh hoạt cho thành phố Hồ Chí Minh.
Trong mùa cạn năm nay, lượng nước chuyển từ hồ Phước Hòa về hồ Dầu Tiếng dự kiến khoảng 600 triệu m ba.
Để phục vụ đa mục tiêu về đời sống dân sinh, ứng phó hạn hán, xâm nhập mặn.
Hiện mực nước Hồ Dầu Tiếng ở cao trình 20,03 m, thấp hơn năm 2023 0,78 m và cao hơn trung bình nhiều năm là 0,14 m.
Tuy nhiên, mực nước hồ cũng xuống trung bình từ 6 đến 7 cm.
Sở Nông nghiệp và công ty Thủy lợi Dầu Tiếng chúng tôi thường xuyên phối hợp với nhau để mà có những cái lịch trình cung cấp nước tốt nhất.
Kiên cố hóa kênh mương để tránh thất thoát nước, điều tiết nước một cách hợp lý, đồng thời nữa là giữ thật tốt cái rừng ở thượng nguồn.
Chúng ta biết rằng hồ chứa nước mà nếu không có rừng phòng hộ thì cái lượng nước đến và đi rất nhanh, chúng ta sẽ không duy trì được cái mực nước.
Dự báo nếu khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn không có mưa đến giữa tháng 5.
Mực nước trên sông Sài Gòn sẽ vào thời kỳ kiệt nhất trong năm.
Nước biển mang theo độ mặn lấn sâu vào cửa sông, khiến độ mặn tại trạm bơm Hòa Phú luôn vượt ngưỡng cho phép, ngay cả trong kỳ triều kém.
Vì thế, để hỗ trợ đẩy mặn, Hồ Dầu Tiếng sẽ tăng cường xả nước các đỉnh mặn với nhu cầu nước khoảng 90 triệu mét khối.